Ngày 14 tháng 12 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Cẩm Nhung, 37 tuổi và Lê Châu Minh, 40 tuổi.
Cùng ngụ tại ấp Bùng Binh, xã Long Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Nhung và Châu là vợ chồng, sinh sống bằng nghề nuôi thủy sản và nuôi gia súc.
Tại ấp Bụng Binh, xã Long Hòa, huyện Châu Thành.
Năm 2019, do làm ăn thua lỗ nên phải vay mượn tiền của nhiều người.
Dẫn đến mất cân đối về tài chính và không còn khả năng chi trả số tiền hơn 4,8 tỷ đồng.
Để có tiền trả nợ, Dung bàn bạc với Minh đưa ra thông tin gian dối, vay tiền của nhiều người.
Để đáo hạn ngân hàng, nhưng thực chất nhằm chiếm đoạt tiền.
Sau khi bàn bạc và thống nhất, từ ngày 22 tháng 7 năm 2020 đến ngày 26 tháng 2 năm 2021.
Nhung và Minh đã vay tiền và chiếm đoạt của Nguyễn Thị Thanh Loan, 65 tuổi.
ngụ phường 15 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Lâm Thị Hiền, 48 tuổi, ngụ ấp Rạch Dòng, xã Long Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Số tiền trên 7 tỷ đồng.
Ngoài ra với thủ đoạn gian dối trên, Nhung còn thực hiện hành vi gian dối.
Chiếm đoạt của năm người khác với số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Căn cứ vào hành vi tính chất của vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Cẩm Nhung 16 năm tù giam và Lê Châu Minh 12 năm tù giam.
Đồng thời buộc Nhung và Châu phải bồi thường số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.